Theo Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện có khoảng 15 doanh nghiệp đăng ký nhập khẩu lợn sống từ Thái Lan vào Việt Nam, trong đó có 8 doanh nghiệp đủ điều kiện.
Theo thỏa thuận giữa Cục Thú y hai nước Việt Nam và Thái Lan, những yêu cầu đối với lợn sống xuất khẩu của các công ty từ Thái Lan sang Việt Nam phải bảo đảm an toàn dịch bệnh và an toàn thực phẩm.
Được vận chuyển bằng xe chuyên dụng đến các cửa khẩu của Việt Nam. Phương tiện vận chuyển lợn phải được vệ sinh và tiêu độc khử trùng.
Việc nhập khẩu lợn sống từ Thái Lan vào Việt Nam hiện không gặp khó khăn, các cơ quan thú y đều tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nhập khẩu.
Hiện tại, 500 con lợn sống nhập khẩu đã về đến cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị và hoàn tất thủ tục hành chính để đưa về khu cách ly ở Nghệ An. Tổng số lượng dự kiến nhập khẩu hơn 1,9 triệu con.